Theo Tổng cục Thủy sản, thì nước ta có tiềm năng nuôi trồng thủy sản trên biển rất lớn, ước tính đạt khoảng 500.000 ha.
Nuôi biển đã và đang phát triển tại nhiều địa phương trên cả nước.
Đó là nhận định của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tại hội nghị Phát triển nuôi biển bền vững được tổ chức mới đây tại tỉnh Phú Yên.
Nước ta có tổng diện tích nuôi biển hơn 256.470 ha, tốc độ tăng trưởng bình quân đạt trên 23% một năm.
Đến năm 2020, ước nuôi biển của Việt Nam đạt sản lượng hơn 600.000 tấn.
Nuôi biển đã góp phần thay đổi cơ cấu kinh tế ở các vùng nông thôn ven biển.
Mặc dù vậy, nuôi biển ở Việt Nam còn mang tính tự phát, thiếu quy hoạch, dẫn đến nhiều hệ lụy, đặc biệt là ô nhiễm môi trường nước.

Và chúng ta sẽ có cái sức cạnh tranh của một cái ngành thủy sản ở một cái giai đoạn mới, đảm bảo đủ điều kiện để hội nhập. Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, vấn đề trước mắt hiện nay là phải giải quyết tồn tại trong việc bàn giao mặt nước.
Bảo đảm tính ổn định lâu dài cho doanh nghiệp và người dân.
Cùng với đó, gắn cơ chế chính sách, nguồn lực với tổ chức thực hiện, bảo tồn và giảm khai thác.
Cũng theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, tăng cường nuôi biển sẽ là giải pháp phát triển thủy sản một cách bền vững.
Có sức cạnh tranh trong giai đoạn mới, bảo đảm đủ điều kiện hội nhập.